Dự thảo báo cáo chính trị của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đã đặt ra mục tiêu đẩy mạnh thực hiện đột phá chiến lược về xây dựng hệ thống kết cấu hạ tầng.
Đồng bộ với một số công trình hiện đại, trong đó có hạ tầng năng lượng, nhất là năng lượng tái tạo.
Bảo đảm cung cấp đủ, ổn định năng lượng.
Đến giữa năm 2019, có xấp xỉ 4,5 gigawatt điện mặt trời và 0,45 gigawatt điện gió được đưa vào vận hành.
Sự phát triển nhanh của các nguồn năng lượng tái tạo khi có các cơ chế khuyến khích phát triển ở các địa phương.
Nhưng lưới điện chưa theo kịp dẫn tới thực tế công suất nguồn điện tại một số nơi còn dư thừa, chưa giải tỏa hết.
Các dự án điện mặt trời và ba cái dự án điện gió đang vận hành.
Trong đó là 11 dự án.
Đang thực hiện là giảm phát.
Với thời gian giảm phát là khoảng 2 đến 30% lượng công suất.
Thì đã ảnh hưởng đến thiệt hại cái hiệu quả kinh tế của các nhà đầu tư.
Trong giai đoạn 2021-2025, các mục tiêu và phương hướng để phát triển năng lượng sạch.
Năng lượng tái tạo cũng đã được nghiên cứu và đề xuất.
Tuy nhiên, trong thực tiễn hoạt động của các chủ đầu tư vẫn còn nhiều vướng mắc.
Giao cản về đầu tư, về đất đai.
Tôi rất là mong cái sơ đồ điện 8.
Sẽ sớm được thông qua để chúng ta có một cái tầm nhìn quy hoạch dài hạn.
Dài hơi cho điện quốc gia nói chung và năng lượng tái tạo nói riêng. Đạo đức xã hội.
Chất vấn trước Quốc hội về những thay đổi trong quy hoạch điện 7.
Và định hướng phát triển năng lượng tái tạo trong quy hoạch điện 8.
Sáng ngày 9 tháng 11, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh khẳng định.
Trên cơ sở Quốc hội cho phép điều chỉnh quy hoạch năng lượng.
Chính phủ đã có giải pháp bổ sung các quy hoạch điều chỉnh.
Cho phép phát triển năng lượng tái tạo.
Đáp ứng nhu cầu điện, phát triển bền vững.
Và hướng tới tinh thần nghị quyết 55 của Bộ Chính trị.
Trong cái tổng sơ đồ 8 mà chúng tôi cũng muốn nhấn mạnh đến.
Yêu cầu về cái hoàn thiện cái khung pháp lý và các cái chính sách cụ thể.
Để ưu tiên khuyến khích các nguồn năng lượng sạch.
Và cũng như là đa dạng hóa các nguồn cung năng lượng của chúng ta.
Đặc biệt là chúng ta biết rằng là vai trò của khu vực tư nhân đang.
Phát triển rất mạnh mẽ ở Việt Nam và sẽ trở thành động lực cho phát triển.
Dự thảo báo cáo tổng kết.
thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội mười năm hai nghìn mười một hai nghìn ba mươi
xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội mười năm hai nghìn mười một hai nghìn ba mươi
Đã đặt mục tiêu ưu tiên phát triển một số ngành công nghiệp mũi nhọn.
Công nghệ mới, công nghệ cao.
Trong đó có nhấn mạnh đến việc phát triển công nghiệp năng lượng sạch.
Năng lượng tái tạo và năng lượng thông minh.